đó là đổ vào khuôn
khi đổ hỗn hợp này vào khuôn thì chúng ta phải quấy lên để các hạt cà phê được đồng đều
Son tẩy tế bào chết môi mà với các cái thành phần hoàn toàn tự nhiên thì thành phần không thể thiếu của mình đó là dầu dừa. Thì cái này là dầu dừa tươi, shea butter là bơ hạt mỡ, mình cần thêm sáp ong, mình cần thêm một ít sáp carnauba và không thể thiếu được cái hạt cà phê, thêm vitamin E, một ít hương thực phẩm. Có nghĩa là để mà làm ra được một cái thỏi son môi nhỏ nhỏ xinh xinh như này, chúng ta phải cần đến 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, đến những 7 loại nguyên liệu đúng không ạ? Thế thì sau khi có những cái nguyên liệu này rồi thì công đoạn tiếp theo là như thế nào? Chúng ta phải pha chế như thế nào để có thể có cái nguyên liệu làm ra cái thỏi son ạ? Mình sẽ cân các cái thành

Dù là thương hiệu mới, nhưng Cobot khá đa dạng mẫu mã sản phẩm từ dừa.
Đặc biệt có sự đầu tư chăm chút rất tỉ mỉ về kiểu dáng, bao bì, nhãn mác.
Đến cách trưng bày tiếp cận khách hàng, giới thiệu sản phẩm đều khá chuyên nghiệp.
Được biết, việc nghiên cứu và phát triển sản phẩm cobot trên nền dừa.
Mới chỉ là bước đầu khởi nghiệp, trải nghiệm của cô gái trẻ Đinh Hạnh Tâm.
Cái ứng dụng của dừa trong cái việc mà làm đẹp hoặc là chăm sóc cá nhân.
Thì không chỉ dừng lại ở trong cái dầu dừa mà nó còn có thể ứng dụng luôn cả nước dừa.
Hoặc là các phần khác từ dừa, giống như là từ cái than hoạt tính từ dừa.
Hay là cái mật hoa dừa.
Để làm thành các cái sản phẩm mà giúp làm đẹp.
Với doanh thu bình quân mỗi năm đạt 2,5 tỷ đồng, công ty cổ phần phát triển thực mỹ phẩm Vi Farm.
Đã và đang tạo công ăn việc làm cho gần 20 lao động trực tiếp sản xuất.
và nhiều lao động thời vụ khác với mức thu nhập bình quân từ 6 đến 10 triệu đồng một người.
Thời gian tới, để phát triển thương hiệu Cobot, đơn vị sẽ đầu tư xưởng sản xuất.
Trang bị máy móc công nghệ cao, đủ chuẩn xuất khẩu quốc tế.
Các chứng nhận liên quan, từng bước phát triển theo chiều sâu.
Đồng thời sử dụng nguồn nguyên liệu nhân công địa phương.
Thưa quý vị, với cây dừa, có lẽ không có phần nào là không thể sử dụng.
Ngoài dùng để sản xuất ra các loại mỹ phẩm, dừa còn được chế biến thành thực phẩm.
Thân dừa dùng làm đồ thủ công mỹ nghệ, lá dừa dùng để lợp nhà, thậm chí vỏ sơ dừa cũng rất có ích.
Hiện xơ dừa đang được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đất sạch Phú Hưng Thịnh.
Chế biến thành đất sạch để phục vụ sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Từ một người kinh doanh vận tải hàng hóa, Phan Gia Thịnh, chàng trai 9X ở xứ Dừa Bến Tre.
Đã quyết định rẽ ngang chuyển sang sản xuất đất sạch từ vỏ xơ dừa để phục vụ sản xuất nông nghiệp công nghệ cao. Mình cảm thấy là cái sản phẩm về phụ phế phẩm trong nông nghiệp, cụ thể đây là vỏ dừa, thì nó có sau khi mà người ta bỏ đi, trái dừa nó bỏ đi, vỏ xơ dừa có thể sử dụng lại để xử lý và ứng dụng vào trồng trọt canh tác, thì mình được.
Hiểu và mình thấy nó có rất là nhiều cái tác dụng tốt cho cái nền nông nghiệp sạch và nông nghiệp hữu cơ thì mình mới bắt đầu tìm tòi học hỏi. Hiện chàng trai trẻ này đã nghiên cứu và cung cấp ra thị trường hàng loạt các sản phẩm chế biến từ vỏ xơ dừa Bến Tre đã qua xử lý.
Công ty đăng ký và công bố về tiêu chuẩn chất lượng.
Sản phẩm này thì mình là quản lý theo cái tiêu chuẩn của cơ sở công bố và mình bám sát theo cái tiêu chuẩn đó.
Cái là mình sẽ quản lý được là mình công bố về độ ẩm, về các cái thành phần tỷ lệ của mụn dừa cũng như là tỷ lệ của phân hữu cơ, chất hữu cơ bao nhiêu á.
Hiện tại thì cái sản phẩm đất sạch phục vụ trồng rau cũng như là trồng hoa kiểng á, thì một tháng thì công suất của mình vào khoảng là 100 tấn.
Thì sản xuất thực tế thì vào khoảng 70 đến 80 tấn.
Nhờ những nỗ lực của mình, đơn vị đã nhiều năm đạt danh hiệu doanh nghiệp khởi.
Nghiệp tiêu biểu vì đã có nhiều hoạt động nổi bật và đóng góp tích cực cho sự phát triển ngành nông nghiệp tỉnh Bến Tre.
Đây là một cái mô hình khá là thành công ở trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Cái mô hình này cũng giúp sức được rất nhiều cho người dân trên địa bàn trong cái việc mà tạo cái công ăn việc làm, rồi tạo thêm cái thu nhập cho người dân.
Tuy mới ra đời, nhưng đất sạch của chàng trai 9X Phan Gia Thịnh đã chiếm được niềm tin của người tiêu dùng.
Và sản phẩm được tiêu thụ ở nhiều tỉnh miền Tây, Đông Nam Bộ và Tây Nguyên.
Gia Thịnh cho biết, thời gian tới anh sẽ tiếp tục mở rộng quy mô sản xuất, tăng công suất và đa dạng chủng loại nhằm mở rộng thêm thị trường và đối tượng khách hàng. Những thông tin vừa rồi.